Những ngày qua cùng với cả nước, các chiến sĩ ở khu cách ly tập trung Đồng Nghệ thuộc Trung tâm Huấn luyện Dự bị Động viên, Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố Đà Nẵng.
Luôn tất bật khẩn trương, chuẩn bị mọi nhu yếu phẩm, phương tiện để bảo đảm đáp ứng tốt nhất cho cuộc sống sinh hoạt của những người công dân trở về từ vùng dịch.
Họ đã gác lại những chuyện riêng tư của bản thân mình để cùng đồng đội hết lòng phục vụ nhân dân.
Đại úy Đỗ Hồng Hiếu là một trong những chiến sĩ nơi đây đã và đang gác lại những ngày tháng về thăm vợ con để cùng đồng đội túc trực 24 trên 24 giờ.
Tại khu cách ly tập trung Đồng Xanh Đồng Nghệ, chăm lo tốt nhất cho cuộc sống của nhiều đợt công dân trở về từ vùng dịch thực hiện cách ly phòng bệnh COVID-19. Khi mà nhận lệnh thì sẵn sàng.

Các cán bộ chiến sĩ ở đây chia sẻ, khi nào chưa hết các đợt công dân đến cách ly thì khi đó các anh vẫn chưa xong nhiệm vụ. Vì thế công việc này luôn được những chiến sĩ áo xanh hết lòng vì nhân dân phục vụ.